Tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tiếp đón và hội đàm với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Điều phối An ninh Quốc gia Singapore Tiêu Chí Hiền sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi hội đàm, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình khẳng định Việt Nam đánh giá cao quan hệ hữu nghị hợp tác tốt đẹp giữa hai nước trong thời gian qua.
Tuy nhiên, hiện tiềm năng hợp tác giữa hai nước vẫn còn rất lớn. Phó Thủ tướng bày tỏ mong muốn trong thời gian tới, hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác trên nhiều mặt, ủng hộ nhau trên các diễn đàn đa phương, thúc đẩy đàm phán và ký kết các hiệp định như tương trợ tư pháp, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Phó Thủ tướng Singapore cũng khẳng định chính phủ sẽ tiếp tục hỗ trợ các hoạt động để thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước trong thời gian tới.